Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ cưới tập thể cho 19 cặp đôi là công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Tại ngày lễ trọng đại, các cặp đôi cô dâu chú rể đã thực hiện các nghi lễ ý nghĩa như trao nhẫn cưới, cắt bánh gato, nâng ly rượu giao bôi trong niềm hạnh phúc của người thân và quý vị đại biểu.
Ngoài ra, mỗi cặp cô dâu chú rể được Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên trao tặng một chỉ vàng 9999 và nhiều phần quà ý nghĩa đến từ các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Lễ cưới tập thể là hoạt động ý nghĩa nhằm lan tỏa việc thực hiện nếp sống văn minh, đồng thời thể hiện vai trò quan trọng của tổ chức công đoàn tỉnh Thái Nguyên trong việc quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho người lao động, đặc biệt là công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn, vươn lên trong cuộc sống và yên tâm công tác.